Để giúp đồng bào vùng biên giới xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình có ánh sáng điện về với bản làng.
Thời gian qua, Bộ đội Biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo phối hợp với nhà hảo tâm đầu tư xây dựng công trình đường điện thắp sáng từ quốc lộ 12A vào với bản làng.
Với mong muốn đem ánh sáng điện đến với đồng bào dân tộc vùng biên xã Dân Hóa, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo đã phối hợp với nhà hảo tâm.
Đầu tư xây dựng công trình đường điện thắp sáng từ quốc lộ 12A vào ba bản Bãi Dinh, Ca Ai, Ca Vàng với chiều dài 2 km.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo đã kêu gọi và phối hợp với công ty cổ phần 4D Việt Nam đầu tư xây dựng cái đường điện.
Ánh sáng đường biên tổng kinh phí hơn 100 triệu đồng.
Đây là một công trình nhằm tạo điều kiện cho bà con ở khu vực biên giới là có cái cơ sở hạ tầng phát triển kinh tế xã hội.
Thời gian tới rất mong.
Các mạnh thường quân cùng chung sức chung tay với Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình nói chung và đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Đầu tư cho bà con thêm một ở cái khu vực biên giới những cái công trình có ý nghĩa nhân sinh.
Công trình được khánh thành đúng dịp kỷ niệm 31 năm ngày biên phòng toàn dân và 61 năm ngày truyền thống bộ đội biên phòng.
Càng thể hiện sự đoàn kết, tình cảm gắn bó mật thiết quân dân và trách nhiệm xã hội.
Sau khi cái tuyến đường phát sáng của này thì.
Là có thể nói là thuận tiện đi lại cho bà con nhân dân bản này vào cái ban đêm, đảm bảo được cái công tác an ninh.
An toàn đi lại giao thông của nhân dân bản, phấn đấu phát huy hết sức mình để làm cho cái bản ngày càng trở nên lên là sáng sủa và có cái sống văn minh.
Công trình ánh sáng đường quê là tấm lòng của chiến sĩ biên phòng với bà con nhân dân vùng biên giới.
Nó không chỉ giúp người dân vùng biên đi lại an toàn, an ninh trật tự được bảo đảm.
Mà còn góp phần thiết thực trong việc xây dựng nông thôn mới.
Trên địa bàn huyện miền núi Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.